Tính đến 6 giờ ngày 7 tháng 8, thì Việt Nam đã phát hiện thêm 3 ca mắc mới COVID-19 tại Quảng Trị và Thanh Hóa có liên quan đến Đà Nẵng.
Hiện tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam là 750 ca.
Như vậy là tính từ ngày 25 tháng 7 đến nay thì cả nước đã ghi nhận là 298 trường hợp mắc mới có liên quan đến Đà Nẵng.
Ba ca mắc mới COVID-19 gồm ca bệnh 748, nữ 54 tuổi, có địa chỉ tại Quảng Vinh, thành phố Sầm Sơn, Thanh Hóa.
Bệnh nhân là F1 của bệnh nhân 600.
Ca bệnh 749 là nữ, 27 tuổi, có địa chỉ tại xã Vĩnh Hòa, Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị, là người chăm sóc người thân tại Bệnh viện Đà Nẵng.
Ca bệnh 750 là nam 28 tuổi, có địa chỉ tại xã Đồng Lễ, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Bệnh nhân là F1 của bệnh nhân 74.
Trong 750 ca mắc tính đến 6 giờ ngày bảy tháng 8 đã có số ca điều trị khỏi là 392 ca, số ca còn đang điều trị là 348 ca.
Số ca tử vong là 10 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 178.451 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 5.870 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 24.106 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 148.475 người.